Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi rất vui khi được tiếp tục đồng hành cùng quý vị trong khung giờ 6 giờ sáng quen thuộc.
Quý vị thân mến, trước tình hình vẫn còn không ít phụ huynh chưa an tâm về vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Sau đây, xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu những biện pháp đã được Bộ Y tế triển khai.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng cho lứa tuổi nhạy cảm này.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Đã bắt đầu triển khai trên cả nước nhằm đảm bảo mục tiêu sớm đạt được độ bao phủ.
Tiêm chủng vaccine covid mười chín cho các nhóm lứa tuổi.
Về việc đảm bảo an toàn trong tiêm chủng cho trẻ, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia cho biết.
Theo kinh nghiệm của các cán bộ thực hiện công tác tiêm chủng mở rộng trong suốt năm hai nghìn.
Cho đến nay, chúng tôi đã có nhiều bài học kinh nghiệm để xử trí các tình huống.
Đảm bảo triển khai tốt chiến dịch lần này.
Cụ thể, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, chương trình tiêm chủng mở rộng thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế.
Đã tổ chức tập huấn sử dụng hai loại vaccine là Moderna và Pfizer để tiêm cho trẻ trong đợt này.
Tất cả cán bộ y tế cũng đồng thời được tập huấn về công tác xử trí các phản ứng nặng sau tiêm chủng.
Chúng tôi luôn lưu ý công tác tư vấn cho các bậc cha mẹ, thầy cô giáo trong việc tổ chức tiêm chủng.
Tại trường học và hướng dẫn cụ thể cho các bậc phụ huynh về theo dõi sức khỏe sau tiêm của trẻ.
Đặc biệt là có những hướng dẫn đầy đủ cho phụ huynh khi đưa con tới các điểm tiêm chủng.
Theo đó, trong thời gian tiêm chủng phải làm như thế nào và sau khi tiêm chủng phải theo dõi sức khỏe như thế nào.
Bộ Y tế và chương trình tiêm chủng mở rộng đã hướng dẫn cho tất cả các tỉnh xây dựng kế hoạch chi tiết.
Tổ chức các điểm tiêm chủng an toàn, đảm bảo tỷ lệ bao phủ tốt nhất.
Về việc tiêm chủng sử dụng hai loại vaccine khác nhau là vaccine Pfizer tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Và vaccine Moderna tiêm cho trẻ từ 6 đến 11 tuổi.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng cho biết, để tránh những nhầm lẫn.
Chúng tôi đã có hướng dẫn nêu rõ việc tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Trẻ đã tiêm vaccine nào ở mũi đầu tiên thì mũi thứ hai sẽ tiêm chủng lại vaccine đó.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Với hướng dẫn như vậy, ngay từ cách thức phân bổ vaccine, chúng tôi.
Sẽ có hướng dẫn theo từng đợt phân bổ. Theo đó, trong các đợt phân bổ vaccine.
Chương trình tiêm chủng mở rộng sẽ hướng dẫn tiếp việc tiêm vaccine cho nhóm đối tượng nào.
Khi tổ chức tiêm chủng ngay trong trường học.
Việc tiêm chủng cũng thực hiện theo hình thức cuốn chiếu theo khối lớp.
Và khối lớp nào tiêm vaccine nào sẽ được quản lý và cấp số vaccine tương ứng.
Để đảm bảo trẻ được tiêm đúng liều và tiêm cùng một loại vaccine.
Tính đến hết ngày 17 tháng 4, cả nước đã có 4 tỉnh thành phố là Quảng Ninh, Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nam triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bắt đầu từ tuần này, các địa phương sẽ đồng loạt triển khai tiêm vaccine cho trẻ trong nhóm tuổi này.
Tại Hà Nội, sau 2 ngày tiêm vaccine phòng COVID-19, đã có gần 8.500 trẻ được tiêm.
Hiện chưa ghi nhận trường hợp nào phản ứng bất thường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong ngày đầu tiên triển khai tiêm chủng.
Cũng chưa ghi nhận trường hợp tai biến nặng nào xảy ra.
Như vậy, với các buổi tập huấn cho cán bộ y tế về xử trí các phản ứng.
Nặng sau tiêm chủng cho trẻ, hướng dẫn tổ chức buổi tiêm, hướng dẫn cha mẹ hoặc theo dõi sức khỏe của trẻ.
Chúng tôi tin rằng Bộ Y tế và các cơ quan đã tổ chức được một chiến dịch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi an toàn và đảm bảo.
Do đó, mặc dù dịch bệnh tại Việt Nam đã hạ nhiệt đáng kể.
Song quý vị hãy đưa trẻ đi tiêm để phòng ngừa Covid-19 hiệu quả nhất cho con em mình nhé.
Liên quan đến vấn đề chi hỗ trợ Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo nguồn tin mới nhất chúng tôi có được với gói hỗ trợ Covid-19 đợt.
Ba theo nghị quyết 97/2021 của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đã hỗ trợ cho hơn 6,5 triệu người với hơn 6.500 tỷ đồng.
Vào chiều 18 tháng 4, Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh do ông Cao Thanh Bình.
Trưởng ban làm trưởng đoàn đã tái giám sát đối với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Sở Tài chính, Sở Y tế tp hcm về công tác chống dịch và thực hiện các chính sách hỗ trợ COVID-19 cho người dân khó khăn.
Báo cáo tại buổi giám sát.
Ông Nguyễn Bảo Cường, trưởng phòng lao động tiền lương bảo hiểm xã hội.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm cho hay.
Đối với nghị quyết 09/2021 của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đã hỗ trợ giải quyết cho hơn 1 triệu người lao động tự do với tổng số tiền hơn 1.840 tỷ đồng.
Hỗ trợ lao động hơn 129.000 lao động ngừng việc, hoãn việc.
Hỗ trợ hơn 21.634 điểm kinh doanh của thương nhân tại các chợ truyền thống.
Với gói hỗ trợ đợt 3 theo nghị quyết số 97.
C 2021 của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Địa phương đã hỗ trợ cho hơn 6,5 triệu người với hơn 6.500 tỷ đồng.
Tính đến ngày 13 tháng 4 năm 2022, chỉ còn 3 quận huyện chưa hoàn tất chi hỗ trợ gói đợt 3.
Gồm huyện Củ Chi có tỷ lệ chi trả đạt 76%, quận Bình Tân có tỷ lệ chi trả đạt 56.
Huyện Bình Chánh có tỷ lệ chi trả đạt 41% do thiếu kinh phí.
Đối với việc bổ sung kinh phí cho các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Sở Lao động Thương binh Xã hội tp hcm cũng đề nghị Sở Tài chính.
Nhanh chóng tham mưu Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh bổ sung nguồn kinh phí.
Để tiếp tục chi hỗ trợ Covid-19 và hoàn trả cho các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Bởi các địa phương đã tạm ứng các nguồn khác để thực hiện.
Công tác y tế chuẩn bị cho SEA Games 31 là vấn đề về các đoàn thể thao khu vực.
Tham dự SEA Games 31 cũng như người dân Hà Nội và các địa phương tổ chức quan tâm.
Mới đây, Hà Nội cho biết ngành y tế thành phố đã chuẩn bị đầy đủ các phương tiện.
Phương án phòng chống dịch bệnh, sẵn sàng phục vụ sự kiện an toàn và hiệu quả.
Trong công văn số 1885 BIT DP, Bộ Y tế chỉ đạo các sở y tế 12 địa phương phối hợp với các tiểu.
Ban và đơn vị liên quan của ban tổ chức địa phương, tiểu ban và các đơn vị liên quan của.
Trung ương triển khai các hoạt động y tế và phòng chống dịch COVID-19, phục vụ SEA Games 31.
Trong thời điểm tổ chức các nội dung thi đấu để lựa chọn.
Điều chỉnh phương án chống dịch phù hợp, hiệu quả nhằm góp phần vào thành công chung của đại hội.
Công văn của Bộ đã hướng dẫn các địa phương, tiểu bang, đơn vị liên quan có thể chủ động.
Ứng phó hiệu quả với các tình huống COVID-19 trong quá trình tổ chức SEA Games 31.
Nhất là sức khỏe cho vận động viên, huấn luyện viên, trọng tài tham gia điều hành thi đấu.
Đồng thời tạo thuận lợi tối đa cho hoạt động của đại hội diễn ra thuận lợi.
Thông suốt, an toàn và thực hiện theo đúng yêu cầu.
SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra trong
Ngày, từ ngày 12 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5 với 40 môn thi đấu, nhưng với ngành y tế.
Thời gian phục vụ là 15 ngày, từ ngày mười tháng 5 đến ngày 24 tháng 5.
Sở Y tế Hà Nội đã có sơ đồ tổ chức, quản lý điều hành công tác y tế phục vụ SEA Games 31.
Bảo đảm phối hợp nhịp nhàng, hiệu quả, làm rõ trách nhiệm từng đơn vị cá nhân, hướng tới sự.
Chuyên nghiệp trong tổ chức triển khai để bảo đảm mức cao nhất công tác y tế.
Tiểu ban y tế và kiểm tra doping sẽ phối hợp với Sở Y tế Hà Nội.
Kiểm tra sự chuẩn bị và tuân thủ yêu cầu chuyên môn tại một số bệnh viện, đơn vị.
Nhà thi đấu tiến tới diễn tập y tế phục vụ SEA Games 31.
Theo đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm thành phố và.
Các đơn vị bệnh viện, trung tâm y tế chuẩn bị công tác y tế phục vụ SEA Games 31 như phòng chống.
Dịch Covid-19, đáp ứng y tế tại 11 khách sạn và 22 môn thi đấu tại 15 địa điểm nhà thi đấu trên địa.
Thành phố. Cụ thể, 14 bệnh viện và 16 trung tâm y tế được giao thường trực y tế, phòng chống dịch.
Covid-19 tại khách sạn và địa điểm thi đấu. Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo các bệnh viện.
Trung tâm y tế các quận huyện thị xã bố trí các tổ y tế phục vụ tại địa điểm tổ chức hoạt.
Động và các môn thi đấu, sẵn sàng tham gia cấp cứu chăm sóc y tế cho thành viên ban tổ chức.
Huấn luyện viên, vận động viên và khán giả tham dự khi có yêu cầu.
Mỗi tổ y tế gồm 2 bác sĩ, 2 điều dưỡng, một xe ô tô cứu thương và đảm bảo cơ số thuốc.
Trang thiết bị theo đúng quy định. Mỗi bệnh viện được yêu cầu chuẩn bị từ 5 đến 10 giường bệnh.
Sẵn sàng tiếp nhận cấp cứu điều trị bệnh nhân. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo ngành.
Y tế tập huấn, kiểm tra, giám sát từng địa điểm khách sạn nơi có các đoàn lưu trú.
Thậm chí những khu vực xung quanh khách sạn hay địa điểm thi đấu, chuẩn bị trước mọi công tác.
Đảm bảo an toàn thực phẩm và kế hoạch chi tiết hơn nữa từ nay đến khi diễn ra sự kiện.
Có thể thấy, ngành y tế cùng các lãnh đạo thành phố Hà Nội đã dốc sức chuẩn bị cho SEA Games 31.
Sự kiện thể thao vô cùng quan trọng với Việt Nam và khu vực Đông Nam Á. Với tinh thần này,
Chúng tôi hy vọng 14 ngày sắp tới của sự kiện sẽ diễn ra thành công tốt đẹp.
Không ghi nhận tai nạn hay các ca lây nhiễm COVID-19. Xin gửi lời chúc sức khỏe đến các thành.
Viên ban tổ chức, huấn luyện viên, vận động viên, các quý vị khán giả và các nhân viên y tế.
Tham gia trong sự kiện. Quý vị thân mến, cách đây ít ngày, hộ chiếu vaccine đã được Bộ Y tế.
Cấp thành công cho 500.000 người với việc đưa hộ chiếu vào sử dụng đại trà.
PC Covid cũng đã cập nhật tính năng mới hiển thị thông tin kèm mã QR hộ chiếu trên ứng dụng.
Để tạo thuận lợi cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam và người Việt Nam đi ra nước ngoài.
Ứng dụng phòng chống dịch PC Covid vừa bổ sung tính năng hộ chiếu vaccine. Theo đó.
Người dân đã tiêm vaccine sau khi được Bộ Y tế cấp chứng nhận hộ chiếu vaccine.
Ứng dụng PCCovid sẽ hiển thị thông tin kèm mã QR hộ chiếu tại tiện ích hộ chiếu vaccine. Đồng.
Thời, người kiểm soát có thể dùng tính năng quét mã QR trên ứng dụng PC Covid để quét mã QR hộ.
Chiếu vaccine của người dân. Ông Đỗ Trường Duy, Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế cho biết.
Trước đây điểm tiêm chủng ký xác nhận bằng giấy cấp cho người dân, thì nay cùng với dữ liệu đó.
Cơ sở tiêm chủng sẽ xác nhận bằng chữ ký điện tử để cập nhật lên hệ thống. Đây là điều kiện bắt.
Buộc để xác nhận hộ chiếu vaccine cho người dân. Số liệu thống kê của Bộ Y tế cho thấy, tính đến.
Ngày 5 tháng 4, cả nước đã tiêm được 207 triệu mũi tiêm. Hệ thống tiêm chủng ghi nhận hơn 82,9 triệu đối.
Tượng và trên 198,6 triệu mũi tiêm, còn gần 9 triệu mũi chưa được cập nhật lên hệ thống.
Nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 đã gửi sang cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư dữ liệu.
Của gần 82,3 triệu đối tượng, tương ứng với hơn 196,7 triệu mũi tiêm. Trong đó.
Đối tượng có thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân là gần 72,4 triệu.
Tương ứng với 174,58 triệu mũi tiêm. Số đối tượng không có thông tin căn cước công dân chứng minh.
Nhân dân hoặc sai định dạng căn cước công dân chứng minh nhân dân là hơn 9,9 triệu.
Tương ứng với 22,14 triệu mũi tiêm. Tổng số đối tượng còn lại chưa gửi xong là
Tương ứng với 1.949.647 mũi tiêm. Tổng số đối tượng có thông tin căn cước công dân chứng minh.
Nhân dân đã được xác minh thông tin là gần 72,4 triệu, trong đó hơn 56,7 triệu.
Tương ứng với 137,44 triệu mũi tiêm đã xác minh thông tin đúng với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, hơn 15,9 triệu đối tượng tương ứng với 37,13 triệu mũi tiêm đã xác minh thông tin.
Sai so với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Di chuyển hàng hóa qua cửa khẩu với Trung Quốc vẫn đang là một trong những vấn đề nghiêm trọng.
Của nước ta. Mới đây, Bộ Công Thương cho biết sẽ tiếp tục phối hợp với các.
Bộ ngành địa phương trao đổi thường xuyên với phía Trung Quốc để bàn giải pháp.
Nhằm tháo gỡ ùn tắc hàng hóa.
Theo thông tin từ Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn, tổng lượng xe hàng tồn.
Chờ xuất khẩu sang ba cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh và Chi Ma là 1.264 chiếc.
Trong đó xe chở hoa quả chở xuất khẩu là 1.064 chiếc, lượng xe ùn ứ nhiều nhất.
Là tại cửa khẩu Tân Thanh với trên 853 chiếc, chủ yếu là nông sản.
Ông Hoàng Khánh Duy, Phó trưởng ban quản lý kinh tế khu cửa khẩu Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Phía Trung Quốc vẫn thực hiện chính sách Zero Covid, siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Nên đã ảnh hưởng đến hoạt động thông quan hàng hóa từ Việt Nam qua các cửa khẩu.
Thời gian tới, để nâng cao năng lực thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu.
Bà Đoàn Thu Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đã chỉ đạo các đơn vị liên quan thiết lập vùng xanh, đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Phục vụ xuất nhập khẩu hàng hóa khu vực, các cửa khẩu.
Với việc thiết lập vùng xanh, người và phương tiện hàng hóa trước khi ra vào khu vực.
Cửa khẩu đều được kiểm soát chặt chẽ, triển khai quy trình kiểm soát y tế ở mức độ cao nhất.
Để đảm bảo khu vực cửa khẩu luôn là vùng an toàn, không lọt các trường hợp mắc COVID-19.
Làm gián đoạn quá trình thông quan hàng hóa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn yêu cầu ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Trao đổi hội đàm với phía Trung Quốc để cung cấp thông tin về việc thiết lập vùng xanh an toàn.
Phòng chống dịch tại cửa khẩu của tỉnh, khẩn trương xây dựng phương án giao nhận hàng hóa mới.
Tại cặp cửa khẩu quốc tế phù hợp với các quy định, yêu cầu phòng chống dịch hai bên.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động thông quan, góp phần tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cho biết địa phương này sẽ sớm có văn bản.
Gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các địa phương có nông sản xuất khẩu qua địa bàn tỉnh.
Để yêu cầu tăng cường kiểm tra, hướng dẫn thực hiện tốt phòng chống dịch đối với hàng hóa xuất khẩu.
Ngay tại vùng trồng.
Tỉnh Lạng Sơn nhấn mạnh các giải pháp như xét nghiệm, khử khuẩn phương tiện và hàng hóa xuất khẩu.
Từ khâu thu hoạch, đóng gói, vận chuyển lên cửa khẩu.
Về phía Bộ Công Thương, ông Trần Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu cho rằng.
Lượng hàng hóa ùn ứ đã giảm nhiều so với thời điểm cuối năm hai nghìn hai mươi.
Bộ sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan, các địa phương biên giới phía Bắc.
Để tiếp tục giao thiệp, trao đổi thường xuyên với phía Trung Quốc để tháo gỡ ùn tắc.
Tăng hiệu suất thông quan, hướng đến thông quan thông suốt, ổn định lâu dài.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương đang phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đẩy mạnh đàm phán với phía Trung Quốc để gia tăng số lượng mặt hàng trái cây xuất khẩu chính ngạch.
Bộ Công Thương cũng đã trình chính phủ đề án về chuyển hoạt động thương mại biên giới từ tiểu ngạch sang chính ngạch.
Trong bối cảnh hiện nay, khi hàng hóa ùn ứ ở cửa khẩu và thông quan chậm.
Ông Hải cho rằng doanh nghiệp có thể thay đổi phương thức vận chuyển giao nhận hàng bằng đường sắt hoặc đường biển.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
WHO cho biết tổ chức này đang cố gắng xác định chính xác số ca tử vong vì COVID-19 trên toàn cầu.
Nguyên do là bởi các chuyên gia cho rằng con số tử vong thực tế do Covid-19.
Trên thế giới đến cuối năm 2021 có thể lên đến 15 triệu ca.
Tức là hơn gấp đôi con số khoảng hơn 6 triệu ca được báo cáo chính thức.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang tiếp tục cố gắng để đưa ra giải pháp đối với câu hỏi của nhiều người.
Về con số chính xác số ca tử vong vì Covid-19.
Theo báo New York Times, các chuyên gia đã tham gia các nỗ lực của WHO trong năm qua.
Cho rằng con số tử vong thực tế do Covid-19 đến cuối năm 2021 có thể lên đến 15 triệu ca.
Tức là hơn gấp đôi con số khoảng hơn 6 triệu ca được báo cáo chính thức.
Báo này dẫn các nguồn thạo tin và các dữ liệu sơ bộ của WHO cho biết.
Trong số khoảng 9 triệu ca tử vong bổ sung so với dữ liệu báo cáo chính thức.
Khoảng 1 phần 3 được cho là ở Ấn Độ.
Theo đó, tổng số ca tử vong vì Covid-19 tại quốc gia Nam Á có thể ở mức ít nhất 4 triệu ca.
Cao nhất trên thế giới.
Để đưa ra con số trên, WHO đã sử dụng các dữ liệu quốc gia cung cấp về số ca tử vong vì COVID-19.
Kết hợp với những thông tin mới từ các khu vực và các khảo sát từ các hộ gia đình.
WHO cũng sử dụng các mô hình thống kê.
Để tìm ra số ca tử vong chưa được ghi nhận.
Các ca tử vong mà nguyên nhân trực tiếp không phải là COVID-19 cũng được tính vào số liệu trên.
Trong đó có các ca tử vong vì không tiếp cận được dịch vụ chăm sóc y tế bị gián đoạn trong đại dịch.
Tiến sĩ Prabhat Jha, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Sức khỏe Toàn cầu tại Toronto, Canada.
Và là một chuyên viên hỗ trợ WHO xác định chính xác số ca tử vong vì COVID-19 toàn cầu.
Cho rằng việc xác định con số chính xác các ca tử vong do Covid-19 trên toàn thế giới.
Có vai trò quan trọng.
Cả về thực tiễn, về công tác thống kê và về đạo đức.
Theo tiến sĩ Prabhat Jha, nếu xảy ra làn sóng dịch bệnh tiếp theo.
Việc xác định đúng số ca tử vong là một phần quan trọng để đánh giá các chiến dịch tiêm chủng.
Có thực sự hiệu quả hay không.
Trong khi đó, Mirror Now của Ấn Độ dẫn lời giáo sư Chandeep Bagai từ New Delhi cho rằng.
Phương thức tổng hợp của WHO còn nhiều hạn chế khi có tới 80% quốc gia trên thế giới.
Không có các cơ sở dữ liệu y tế số hóa.
Tình trạng báo cáo chưa đầy đủ.
Số ca tử vong vì Covid-19 là vấn đề nhiều nước gặp phải, không chỉ riêng Ấn Độ.
Theo cách tính mới của WHO, ngoài Ấn Độ, một số nước khác như Nga, Trung Quốc.
Ai Cập, Indonesia cũng được cho là có số liệu tử vong vì Covid-19.
Trên thực tế cao hơn so với báo cáo.
Về tình hình diễn biến dịch bệnh tại Trung Quốc, ngày 18 tháng 4.
Chính quyền Thượng Hải công bố 3 ca tử vong đầu tiên do Covid-19.
Sau nhiều tuần phong tỏa toàn thành phố để kiểm soát và ngăn dịch lan rộng.
Họ là những người trên dưới 90 tuổi và có bệnh nền.
Theo hãng tin AFP, ba người tử vong nói trên là một cụ bà 89 tuổi.
Một cụ bà 91 tuổi và một cụ ông 91 tuổi.
Tất cả đều có bệnh nền phức tạp như bệnh động mạch vành.
Đái tháo đường và huyết áp cao.
Theo hãng tin Reuters, từ ngày 10 tháng 3 đến nay,
thượng hải đã thực hiện hơn hai trăm linh triệu lượt xét nghiệm covid mười chín
Cho người dân trong thành phố.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, ngày 18 tháng.
Trung Quốc đã ghi nhận 23.460 ca mắc mới trong 24 giờ.
Trong đó 2.742 ca có triệu chứng.
Trong số này, Thượng Hải báo cáo 22.248 ca mới.
Bao gồm 2.417 ca bệnh có triệu chứng.
Tính thêm 3 ca tử vong mới công bố.
Đến nay, Trung Quốc đã có 4.641 ca tử vong do Covid-19.
Lần gần nhất Trung Quốc báo cáo ca tử vong do Covid-19 là vào ngày 19 tháng 3.
Là hai bệnh nhân ở tỉnh Cát Lâm và cũng là những ca tử vong đầu tiên.
Do virus SARS-CoV-2 trong hơn một năm ở nước này.
Từ khi dịch Covid-19 bắt đầu bùng phát vào cuối năm 2019 cho đến nay.
Trung Quốc vẫn luôn áp dụng chiến lược Zero Covid với mục tiêu quét sạch ca nhiễm.
Trong cộng đồng bằng phong tỏa cách ly, truy vết và xét nghiệm diện rộng.
Tuy nhiên, phong tỏa kéo dài khiến nhiều tài xế xe tải mắc kẹt trên đường cao tốc.
Gây đình trệ các dây chuyền sản xuất và buộc một số nhà nhập khẩu.
Phải tìm nguồn hàng từ bên ngoài Trung Quốc.
Theo báo New York Times, dữ liệu do Tổng cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc công bố ngày 18 tháng 4.
Cho thấy doanh số bán lẻ dấu hiệu quan trọng để xác định liệu người tiêu dùng có đang chi tiêu hay không.
đã giảm 3,5% trong tháng 3 so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, nhập khẩu vốn tăng trong 2 tháng đầu năm 2022 lại giảm nhẹ trong tháng 3.
Một phần vì khâu vận chuyển gặp khó khăn.
Tính đến ngày 11 tháng 4, 87 trong 100 thành phố lớn nhất Trung Quốc đã áp đặt một số hạn chế đi lại.
Những hạn chế này bao gồm giới hạn người có thể ra vào thành phố hoặc phong tỏa thành phố như Thượng Hải.
Nơi hầu hết người dân không được phép rời nhà để mua lương thực.
Dự kiến tình hình sẽ trở nên tồi tệ hơn trong tháng 4 khi Trung Quốc áp dụng thêm nhiều hạn chế phòng dịch ở nhiều khu vực hơn.
Đây là những tin tức xấu đối với nhà lãnh đạo Trung Quốc sau khi họ đặt mục tiêu tăng trưởng khoảng 5,5% trong năm nay.
Gần đây, các công ty trong lĩnh vực công nghệ và ngành công nghiệp ô tô cũng đã cảnh báo về những giai đoạn.
Trong hoạt động trên toàn quốc của họ nếu Thượng Hải không thể sớm mở cửa trở lại.
Chúng tôi xin kết lại bản tin bằng một tin tức lạc quan.
Trong đại dịch hiện nay.
Thưa quý vị, tỷ lệ sinh nở ở các quốc gia có nền kinh tế phát triển đã gia tăng trở lại ở mức trước đại dịch Covid-19.
Theo phân tích của các chuyên gia, sự phục hồi này là do một phần kết quả của các chính sách kích thích được triển khai.
Nhằm giảm thiểu tác động kinh tế từ đại dịch.
Được biết, tỷ lệ sinh bắt đầu giảm mạnh vào cuối năm 2020 khi đại dịch Covid-19 bùng phát mạnh.
Và mọi người dân bị yêu cầu ở trong nhà, dẫn đến trầm trọng thêm xu hướng giảm dân số vốn đã rất nguy hiểm ở các quốc gia giàu có.
Nhưng phân tích dữ liệu quốc gia cho thấy tỷ lệ sinh nở đã phục hồi nhanh chóng ở hầu hết các nước phát triển.
Trong khoảng thời gian từ cuối năm 2020 đến nửa đầu năm 2021, 9 tháng sau đợt đóng cửa xã hội đầu tiên.
Các quốc gia từ Trung Quốc đến Pháp đã báo cáo số lợn sinh thấp nhất.
Italy có ít ca sinh vào năm 2021 hơn bất kỳ thời điểm nào kể từ khi quốc gia này được thành lập vào năm 1800.
Tỷ lệ sinh là số lượng trẻ sơ sinh trung bình mà một người phụ nữ dự kiến sẽ có trong cuộc đời họ.
Các nhà nhân khẩu học thường chấp nhận rằng dân số của một quốc gia chỉ có thể tăng lên, không tính tới yếu tố di cư.
Nếu các cặp vợ chồng có trung bình ít nhất 2,1 con.
Tuy nhiên, nhiều nền kinh tế phát triển đã có tỷ lệ sinh thấp hơn mức đó.
Kate Troy, giám đốc trung tâm nghiên cứu về bất bình đẳng xã hội tại Đại học California của Mỹ.
Cho biết mọi người có xu hướng sinh ít con hơn khi đối mặt với một sự kiện thảm khốc kéo dài dẫn đến mức độ không chắc chắn cao.
Bà Choi cho biết, cặp vợ chồng thời Covid-19 có thể không muốn sinh con.
Khi họ không biết thu nhập của họ sẽ có từ đâu.
Nhưng sau đó, vào năm 2021, số ca sinh bắt đầu phục hồi ở các quốc gia như Mỹ, Bắc Âu, Australia và Israel.
Và trong một số trường hợp còn vượt quá tỷ lệ sinh trước đó, đây gọi là hiệu ứng bắt kịp.
Ở Anh và xứ Wales, số ca sinh đã giảm 5% trong nửa đầu năm 2021 so với cùng kỳ năm 2020.
Đến nửa cuối năm, số ca sinh đã trở lại mức.

các quốc gia đã ghi nhận ra một số ca sinh đã trở lại mức hai mười chín
Ghi nhận mức tăng sinh hàng năm đầu tiên kể từ năm 2000.
Tại Mỹ, Cục Điều tra Dân số quan sát thấy số trẻ sinh ra trong khoảng thời gian.
Từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021 thấp một cách bất thường.
Tương đương với 763 trẻ sinh ra mỗi ngày trong tháng 12.
Anna Morse, một nhà nhân khẩu học tại Cục Điều tra Dân số cho biết.
Đó rất có thể là kết quả của đại dịch COVID-19.
Vào nửa cuối năm 2021, Mỹ ghi nhận số ca sinh bằng với cùng kỳ năm 2020.
Các chuyên gia dân số và nhà kinh tế cho rằng.
Các biện pháp kích thích tài chính và tiền tệ do nhiều chính phủ đưa ra.
Giúp ngăn chặn tình trạng giảm sinh kéo dài.
Caroline Smith, người đứng đầu bộ phận mức sinh và già hóa dân số.
Tại bộ phận kinh tế và xã hội của Liên Hợp Quốc, cho biết.
Các sáng kiến kích thích kinh tế đóng vai trò trong việc ngăn chặn.
Tỷ lệ sinh giảm mạnh bằng cách cung cấp một vùng đệm tài chính.
Chống lại bất ổn kinh tế.
Quý vị thân mến, mức sinh giảm trong thời kỳ đầu đại dịch.
Đã đẩy thế giới phải đối mặt với quả bom hẹn giờ nhân khẩu học.
Tỷ lệ sinh giảm có nguy cơ làm chậm tăng trưởng toàn cầu.
và khiến cho các quốc gia phải đối mặt với dân số già.
Những tín hiệu tích cực về tỷ lệ sinh nêu trên đã làm giảm bớt mối lo lắng.
Về các hệ lụy kinh tế và xã hội có thể xảy ra.
Vâng, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin sáng nay của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.